Bộ Tài chính đã tổ chức buổi họp báo thông tin về tình hình nợ công và các giải pháp nhằm kiểm soát chặt chẽ nợ công, bảo đảm nợ công an toàn, bền vững.
Theo đó, với sự điều hành quyết liệt của chính phủ, công tác quản lý, huy động và trả nợ công, nợ chính phủ trong năm 2018 đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt, các chỉ tiêu nợ đã được kiểm soát chặt chẽ, góp phần cải thiện mức xếp hạng tín nhiệm quốc gia của Việt Nam.
Đa dạng hóa các kỳ hạn phát hành trái phiếu chính phủ, đồng thời chủ động rà soát, định kỳ công khai đầy đủ khung điều kiện vay ODA và thường xuyên giám sát hạn mức vay ODA theo nghị quyết của Quốc hội.
Tại buổi họp báo, các giải pháp tăng cường quản lý nợ công cũng đã được đưa ra, trong đó có một số biện pháp quan trọng như đa dạng hóa công cụ nợ.
Kiểm soát chặt chẽ thực hiện hạn mức nợ nước ngoài theo phương thức tự vay tự trả của doanh nghiệp và các tổ chức tín dụng.